Dịp cuối năm cũng là lúc mà nhu cầu rút tiền để mua sắm Tết của người dân tăng cao.
Và để công nhân và người lao động rút tiền một cách thuận tiện hơn.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các ngân hàng đưa nhiều cây ATM lưu động vào các khu công nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có gần 1,5 triệu công nhân đang làm việc trong các khu chế xuất.
Khu công nghiệp, trong những dịp lễ Tết, việc rút tiền thường gặp nhiều khó khăn.
Khắc phục tình trạng này, công ty trách nhiệm hữu hạn Pouchen Việt Nam với gần 70.000 công nhân.
Đã tiến hành phối hợp với ngân hàng để đưa các cây ATM lưu động tới tận công ty.
Giúp công nhân có thể tranh thủ giờ nghỉ trưa để rút tiền thưởng Tết.
Việc triển khai các cây ATM bằng ô tô chuyên dùng tại các khu công nghiệp đã giúp cho công nhân.
Và người lao động được sử dụng dịch vụ ngân hàng một cách nhanh chóng, tiết kiệm và an toàn.